Thưa quý vị, vào chiều ngày hôm nay 17 tháng 4, Tòa án Nhân dân thành phố Hà Nội tiếp tục phiên tòa hình sự sơ thẩm xét xử bị cáo Nguyễn Quang Tuấn sinh năm 1900.
Là cựu giám đốc Bệnh viện Tim Hà Nội, cựu chủ tịch Hội đồng mua sắm Bệnh viện Tim Hà Nội và 11 đồng phạm về tội vi phạm quy định về đấu thầu gây hậu quả nghiêm trọng.
Tại phiên tòa, bị cáo Tuấn thừa nhận việc chỉ định thầu không đúng nhưng cho rằng ở thời điểm đó thì bị cáo không có cách nào khác bởi thời điểm đó không so sánh với bảng giá thị trường.
Bị cáo Tuấn cũng thừa nhận sai phạm như cáo trạng đã xác định, đồng thời thừa nhận trách nhiệm cao nhất khi chỉ định thầu trong thời điểm bị cáo là giám đốc Bệnh viện Tim Hà Nội.
Cấp dưới của ông Tuấn là bị cáo Hoàng Thị Ngọc Hưởng, nguyên phó giám đốc Bệnh viện Tim Hà Nội cũng thừa nhận sai phạm trong quá trình chỉ đạo đấu thầu.
Từ thẩm định giá, lập hồ sơ và khẳng định cáo trạng truy tố tôi đúng. Cơ quan tố tụng cáo buộc hành vi của ông Tuấn và các đồng phạm gây thiệt hại tổng cộng hơn 53,6 tỷ đồng.